Một số cộng đồng dân cư ở các khu vực phòng ngừa, tức nơi không có ca nhiễm mới trong 14 ngày Thượng Hải.
Đã được ra khỏi nhà sau hơn 2 tuần bị phong tỏa từ 11 tháng 4.
Thành phố cũng đã cho mở lại các cửa hàng siêu thị và hiệu thuốc ở những khu vực này.
Nhưng các cơ sở không thiết yếu vẫn phải ngừng hoạt động.
Đến nay, 7.565 khu dân cư như vậy với khoảng 4,8 triệu dân đã được thiết lập ở Thượng Hải.
Tuy nhiên, theo bà Ngô Cản Du, quan chức Ủy ban Y tế thành phố cho biết.
Ngày 12 tháng 4, người dân ở các khu vực phòng ngừa vẫn phải chịu sự quản lý nghiêm ngặt.
Bà Ngô Càn Du nói. Đặc biệt sau một thời gian dài đóng cửa.
Việc người dân muốn ra ngoài hóng gió, mua thức ăn, thuốc men hay chữa bệnh là điều dễ hiểu.
Nhưng nếu nhiều người tụ tập một cách mất trật tự.
Sẽ tiềm ẩn những nguy cơ ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Trong ngày 11 tháng 4, số trường hợp không triệu chứng mới của Thượng Hải đã giảm hơn 10%.
So với một ngày trước đó, xuống 22.348, cùng 994 ca có triệu chứng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, còn quá sớm để nói rằng.
Thành phố đã kiểm soát được đợt dịch lớn nhất kể từ cuối năm 2019 này.
Ông Trương Bá Lễ, chuyên gia y tế nổi tiếng của Trung Quốc cho biết.
Đợt dịch hiện nay khác với các đợt bùng phát trước do lây truyền nhiều điểm và quy mô cục bộ.
Vì vậy có thể mất nhiều thời gian hơn trước đây và không dễ đưa ra dự đoán.
Bài học từ phản ứng của Thượng Hải, thành phố lớn nhất của Trung Quốc.
Trước sự trỗi dậy của Omicron.
Đã khiến các tỉnh thành phố khác ở nước này buộc phải siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Như xét nghiệm hàng loạt và xây dựng bệnh viện tạm thời.
Sau khi báo cáo 61 trường hợp dương tính, Quảng Châu, thủ phủ tỉnh Quảng Đông ngày 12 tháng 4.
Đã tiến hành xét nghiệm đại trà cho toàn bộ cư dân của 9 trên 11 quận trong thành phố.
Người dân được khuyến cáo không rời khỏi địa phương nếu không cần thiết.
Và tất cả các trường mẫu giáo, tiểu học và trung học cơ sở tạm thời đóng cửa.
Và dạy học trực tuyến đến mười bảy tháng bốn.
Tỉnh Hồ Bắc cũng báo cáo 37 trường hợp dương tính ngày 11 tháng 4, trong đó có 12 ca ở Vũ Hán.
Từ 12 tháng 4, thành phố đầu tiên bùng phát dịch ở Trung Quốc đã yêu cầu hành khách đi vào 6 bến xe ô tô đường dài.
Tại đây phải xuất trình giấy xét nghiệm âm tính trong 48 giờ.
Yêu cầu tương tự cũng được đưa ra với hành khách đi phương tiện giao thông công cộng.
Như xe buýt và tàu điện ngầm từ 11 tháng.
Trong khi đó, các thành phố như Nghi Sương và Kinh Châu của Hồ Bắc bắt đầu xét nghiệm toàn thành phố vào thứ Hai.
Bên cạnh xét nghiệm quy mô lớn, các thành phố như là Quảng Châu hay Nam Kinh của tỉnh Giang Tô, miền đông Trung Quốc.
Đã bắt đầu đẩy nhanh việc xây dựng các bệnh viện giã chiến.